Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sát hại chủ nợ đốt xác phi tang.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020 tại số nhà 126 Nguyễn Thượng Mẫn, phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Hai bị cáo bị đưa ra xét xử là Cao Tài Năng sinh năm 1981 và Vũ Thị Mừng sinh năm 1983 là vợ của Năng.
Cả hai đối tượng đều trú tại phường Bình Hàn.
Theo cáo trạng, trước khi xảy ra sự việc, Năng nợ anh Dương Công Cường, sinh năm 1974, trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, 3 tỷ đồng.
Vào khoảng 9 giờ ngày 28 tháng 11 năm 2020, anh Cường tìm đến nhà Năng để đòi tiền.
Tại đây, Năng đã dùng gậy gỗ đánh liên tiếp nhiều nhát vào đầu anh Cường khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Vũ Thị Mừng biết chồng phạm tội nhưng không tố giác mà còn giúp thủ phạm xóa dấu vết.
Bị cáo Cao Tài Năng bị truy tố về tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hài cốt.
Còn bị cáo Vũ Thị Mừng bị truy tố về tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt.